Các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện và đang điều tra làm rõ hai vụ phá rừng quy mô lớn.
Tại địa bàn xã Ea Hở Leo thuộc lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạm một thành viên lâm nghiệp Chư Phả quản lý.
Điều đáng nói là liên tiếp trong những năm gần đây, khi rừng bị phá với diện tích lớn thì mới được phát hiện.
Đây là hiện trường phá rừng tại tiểu khu 22 do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Chư Phả quản lý.
Hàng trăm cây rừng lớn đã bị các đối tượng lâm tặc cưa hạ nằm ngổn ngang như thế này.
Nhiều cây có đường kính rất lớn, từ khoảng 40 đến 60 cm, có chiều dài từ 4 đến 5 mét đã bị cưa hạ, nhưng các đối tượng chưa kịp vận chuyển ra ngoài.
Tại hiện trường cho thấy, việc phá rừng vừa mới xảy ra với diện tích khoảng gần 2 hectare.
Tại tiểu khu 18 có khoảng gần 3 hectare rừng cũng bị tàn phá nghiêm trọng, gần như 100% cây rừng đã bị cưa hạ.
Hai vụ phá rừng tại tiểu khu 18 và tiểu khu 22 đều thuộc lâm phần của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Chư Phả quản lý.
Theo báo cáo của cơ quan chức năng, thì diện tích rừng bị phá được đo đếm là khoảng 6 hectare.
Qua trao đổi với hạt kiểm lâm huyện Ea Hờ Leo, thì vụ việc này đã có dấu hiệu hình sự và chuyển hồ sơ cho công an huyện để điều tra làm rõ.